Thưa quý vị, với mong muốn lan tỏa lối sống xanh, chị Phạm Thị Kim Hằng ở thành phố Hồ Chí Minh đã tái chế những chiếc túi ni lông thành chiếc túi xách thời trang.
Việc làm của chị đã lan tỏa đến cộng đồng, nhất là với các bạn trẻ thông điệp hãy thay đổi thói quen hàng ngày để bảo vệ môi trường.
Thích thú vì lần đầu tham gia trải nghiệm tái chế túi ni lông, chị Xuân Nữ ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã biến những vật liệu đã qua sử dụng này thành chiếc túi xách thời trang.
Thường thì những cái túi vứt đi thì tôi nghĩ là mình nên tìm cách nào đó để tái chế. Thì tôi chỉ nghĩ tới việc là mình sử dụng lại thôi chứ chưa nghĩ đến cái cách làm sao mà tái chế nhưng mà nó vẫn có thể khiến cho người khác cảm thấy nó đẹp và nó có thể gọi là thời trang.
Ý tưởng tái chế những chiếc túi ni lông này được chị Phạm Thị Kim Hằng ấp ủ từ nhiều năm trước.
Đến năm 2021, chị đã bắt đầu thực hiện dự án thu ni lông đổi quà và biến những chiếc túi ni lông này thành những sản phẩm.
Như túi xách, hộp bút, túi đựng đồ cá nhân.
Tụi mình bắt đầu dự án là từ 2021 thì cũng đâu đó mất một năm rưỡi đến 2 năm nghiên cứu và mới chính thức đưa ra thị trường là vào năm ngoái, năm 20.
Và chiếc túi này hiện tại thì đến thời điểm này là cũng có khoảng hơn gần 20.000 chiếc túi đã được tái chế và đưa ra thị trường.
Mình đang cố gắng làm sao để cho mọi người biết được cái lối sống xanh và thực hiện lối sống xanh nhiều hơn, biết đến nhiều sản phẩm xanh hơn.
Cứ một chiếc túi thời trang ra đời sẽ có 15 đến 30 chiếc túi ni lông được tái chế và sẽ có thêm một người biết đến sản phẩm xanh.
Cứ như thế, mỗi ngày chị Hằng lại truyền thêm cảm hứng cho nhiều người hơn về lối sống xanh, thân thiện với môi trường.